Sau khi hội chẩn, các bác sĩ đã quyết định cắt lọc vết thương vùng đầu mặt đang được theo dõi.
Bệnh nhân bớt đau nhiều hơn, vùng hàm mặt giảm sưng nhưng vẫn còn ù tai, xương hàm gò má bên phải vẫn chấn thương.
Về cái di chứng về sau đối với bệnh nhân này thì cái vùng vùng xương hàm mặt á, thì có gãy xương hàm, vỡ cái xoang hàm và gò má bên phải.
Cái thời gian để mà cái vùng xương chậu và ổ cối này nó ổn định, nó lành lặn thì bệnh nhân còn phải nằm nghỉ ngơi tại giường.
Tối thiểu là phải từ 4 tuần thì cái vùng xương chậu của cối nó sẽ lành lặn lại.
Được biết, vụ đua xe trái phép này được công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục điều tra xử lý.
Chín đối tượng đã bị bắt giữ, trong đó nhiều đối tượng còn trong độ tuổi thiếu niên.
Thưa quý vị, làm thế nào để trẻ đi học được an toàn trong mùa dịch?
Đó là vấn đề được quan tâm hàng đầu trong những ngày vừa qua.
Nhiều trường học đã có các biện pháp phòng dịch cho trẻ.
Như là rửa tay, đeo khẩu trang hay là kiểm tra thân nhiệt tại cổng trường, v v.
Bên cạnh đó thì vẫn còn nhiều ý kiến lo lắng khi mà một số nơi yêu cầu trẻ.
Phải đeo tấm chắn giọt bắn suốt thời gian học tập.
Kính thưa quý vị, trên tay tôi đang là một tấm chắn giọt bắn.
Đây là một trong những cái dụng cụ khá phổ biến trong thời gian vừa qua để phòng dịch Covid-19.
Không thể phủ nhận giá trị của nó trong việc ngăn chặn giọt bắn, đặc biệt là đối với nhân viên y tế.
Tuy nhiên khi tôi sử dụng liên tục cái này khoảng 15 phút thì bản thân tôi thấy rất là khó thở.
Vậy mà một số trường học dự kiến sẽ đưa cái này vào sử dụng cho học sinh trong thời gian sắp tới.
Tấm chắn giọt bắn là một thiết bị tương đối dễ làm, với một phần chắn bằng nhựa mica trong suốt.
Giúp ngăn giọt bắn từ phía người đối diện khi tiếp xúc.
Mặt còn lại của tấm chắn giọt bắn được làm như một chiếc mũ đội trên đầu.
Kể từ khi dịch Covid-19 xuất hiện, tấm chắn giọt bắn được các cơ sở y tế sử dụng nhiều.
Một số người dân cũng trang bị nón có tấm chắn giọt bắn khi ra đường để phòng dịch.
Sẽ không có gì tranh cãi nếu như những ngày vừa qua, một số trường học đưa vào sử dụng tấm chắn giọt bắn cho học sinh khi đến trường.
Điều này khiến không ít chuyên gia lo ngại về mức độ nguy hại đối với mắt do tấm chắn giọt bắn gây ra.
Thứ nhất là giống như chúng ta có thêm một cái màn che trước mặt.
Thì cái màn che này dù là một miếng trong suốt nhưng nó vẫn có cái độ mờ nhất định.
Thứ hai nữa, trong trường hợp mà đứa trẻ mà nó có thêm.
Một cái kính tật khúc xạ bên trong thì hai miếng che này vô tình cái phản quang của ánh sáng vào trong mắt.
Nó đi qua hai cái kính chắn này nó cũng bị ảnh hưởng, có thể bị tán xạ hoặc nhiễu xạ.
Vấn đề thứ hai là khi trẻ mà đeo cái miếng chắn này trong lớp học thì sẽ cảm giác vướng víu.
Vướng tầm nhìn thẳng phía trước cũng như những tầm nhìn ở hai bên.
Và khi trẻ ngước lên để mà nhìn bảng hay là khi cúi xuống thì sẽ đụng chạm vào vai áo, ngực hay là vùng tập vở.
Thì sẽ làm cho cái.
Cái miếng chắn này nó di lệch và như vậy sẽ ảnh hưởng tới cái sự nhìn của bé.
Nếu mà bé mà đeo suốt một thời gian dài mấy tiếng liên tục hoặc là có thể ngắt quãng nhưng mà càng ít.
Tức là đeo thì nó sẽ làm cho trẻ mất tập trung.
Theo quy định phòng dịch, học sinh khi đến trường sẽ được đeo khẩu trang, rửa tay thường xuyên.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng đo thân nhiệt cho trẻ ngay từ cổng trường.
Với những biện pháp an toàn đó, thiết nghĩ đã đủ khả năng phòng ngừa.
Bởi đối với trẻ nhỏ.
Việc đeo tấm chắn giọt bắn không chỉ khiến trẻ khó thở.
Mà còn tạo áp lực khi trẻ ngồi học trong điều kiện không được mở máy lạnh.
Mà nhiệt độ ngoài trời khoảng 37 độ C những ngày gần đây.
Con thấy khó thở với lại nóng.
Tại vì nó không có khó.
Nó che mắt của con nên con không biết được.
Là câu hỏi khó.
Ban đầu thì nên là có nước rửa tay và có máy đo thân nhiệt.
Và sau đó là chỉ cần đeo khẩu trang là được rồi.
Bởi vì cái tấm chắn giọt bắn thì nó có cái cảm giác.
Là khó chịu và bức bí cho trẻ.
Nhiều khi trẻ đổ mồ hôi hay này kia trong trường.
Thì nó cũng sẽ làm cho trẻ nó rất là khó chịu, ngứa ngáy.
Không có thể tập trung vào cái việc học được.
Với trẻ thì cái tấm chắn giọt bắn này thì tôi nghĩ là khi mà phụ huynh.
Đón con mình đi học về hoặc là đưa con đi học chạy ngoài đường.
Thì có thể là dùng cái tấm chắn giọt bắn này.
Bởi vì ngoài việc phòng ngừa Covid ra.
Thì cái tấm chắn giọt bắn nó có thể phòng gió bụi này kia.
Để mà cho trẻ nó có thể ngồi trên xe mà nó có thể an toàn được.
Ngày qua, chính quyền thành phố đã làm rất tốt công tác kiểm soát dịch bệnh.
Không ghi nhận các ca nhiễm cộng đồng.
Chính vì vậy, việc máy móc áp dụng biện pháp phòng dịch.
Như đeo tấm chắn giọt bắn tại một số trường.
Thiết nghĩ không chỉ không khoa học mà còn tốn kém, gây hại cho môi trường.
Bởi tấm chắn này đa số làm bằng nhựa.
thưa quý vị thành phố hồ chí minh là một trong những tỉnh thành có lượng lớn người việt
từ nước ngoài trời
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những tỉnh thành có lượng lớn người Việt.
Từ nước ngoài trở về và là nơi có trường hợp người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Ở giai đoạn mới này, các công tác rà soát, tuyên truyền và phòng chống dịch Covid-19.
Tiếp tục được triển khai.
Chỉ tính riêng khu đô thị Phú Mỹ Hưng, phường Tân Phong, quận 7.
Hiện có hơn 11 người nước ngoài đến từ hơn 80 quốc gia đang sinh sống và làm việc.
Ngoài phối hợp với các đơn vị chức năng thực hiện tuyên truyền phòng chống dịch.
Công an phường còn thường xuyên thực hiện rà soát, lập danh sách toàn bộ cư dân.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến những hộ có người từ nước ngoài vào Việt Nam.
Các thông tin lộ trình đi đến sẽ được nắm rõ ngay từ đầu.
Qua đó, những trường hợp buộc phải cách ly sẽ dễ dàng triển khai.
Cũng như tạo tâm lý thoải mái cho người đi cách ly.
Tất cả hệ thống chính trị ở trong phường này đều tham gia bằng cách cũng như.
Lợi từ nhà phát những tờ tài liệu tuyên truyền này nha.
Và hai và ván những áp bích ở chung quanh.
Và vừa nhất là công an bên phường đó vừa tham gia để chống dịch.
Vừa tham gia chống tội phạm và giúp đỡ nhân dân ở đây.
Có cái gì alo là họ có mặt liền.
Đặc thù người nước ngoài thì khi mà đến để tiếp xúc thì có một số trường hợp.
Thì do là cái ngôn ngữ thì có cái khó khăn trong việc giao tiếp.
Nhưng mà bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã chủ động được.
Cái lực lượng tham gia cũng như là những cái mà.
Hướng dẫn cho người ta hiểu thì người ta cũng rất là ủng hộ.
Người ta cũng rất là chia sẻ với lực lượng chức năng khi đến để tiếp xúc.
Huyện Nhà Bè có đặc điểm địa bàn rộng, dân cư không tập trung.
Đây cũng là một thách thức không hề nhỏ đối với lực lượng chức năng địa phương.
Đồng bộ, nhất quán giữa người dân, tổ dân phố, hội phụ nữ, trung tâm y tế, công an và chính quyền.
Là chìa khóa giúp việc rà soát phòng chống dịch đạt hiệu quả.
trong cái thời gian mà cách ly nó lâu như vậy thì

Cũng có một số đối tượng như một số thành phần mà giới trẻ.

Biểu hiện là mình hơi lơ là một tí.
Thì qua đó thì mình cũng phải vận động nhắc nhở thêm.

các em nhen nhở nữa là hãy cảnh giác nhiều hơn
bớt cái lains đi tại vì mình cũng nhìn ra ở khu vực lân nước ngoài đó thì lấy những điểm nước ngoài đó để làm minh chứng cho họ
Nhìn ra ở cái khu vực ở nước ngoài đó thì lấy những cái điểm ở nước ngoài đó để mà mình minh chứng cho họ.
Ban chỉ huy công an xã cũng tham mưu cho đảng ủy ban xã trong việc là thường xuyên rà soát địa bàn, nắm tình hình.
Nếu phát hiện có những cái trường hợp mà người nước ngoài về địa phương mình thì cũng kịp thời báo cho ban chỉ đạo của xã nắm để từ đó là xuống là phối hợp với cán bộ y tế xuống là đo thân nhiệt hay là làm những cái bước tiếp theo.
Còn về phía công an tụi tôi thì cũng thường xuyên phối hợp với ban ngành đoàn thể, nhất là các đồng chí ban ấp, tổ dân cũng thường xuyên xuống nhắc nhở bà con là cô bác.
Trong cái mùa dịch này đi thì phải mang khẩu trang, rồi phải rửa tay, rồi phải ngồi giãn cách.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, trong giai đoạn mới này, các đơn vị trực thuộc công an thành phố tiếp tục đẩy mạnh công tác nắm tình hình để có các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh.
nhanh chóng phối hợp với các đơn vị trực thuộc
Quan tổ chức cách ly các trường hợp nhiễm, nghi nhiễm và người nguy cơ nhiễm cao do tiếp xúc gần với người bệnh ngay tại địa bàn.